Những vụ việc có dấu hiệu xoay chiều như thế này về vấn nạn hành hung nơi bệnh viện còn rất cá biệt.
Nhưng nó cũng làm dấy lên những luồng ý kiến trái chiều về việc bác sĩ khi bị hành hung có nên phản kháng lại như vậy hay không.
Và kèm theo đó là những nghi ngại rằng dường như đội ngũ các y bác sĩ và nhân viên y tế đã không còn giữ được sự hồn nhiên.
Khi thực hiện thiên chức cao cả của mình trong môi trường bệnh viện nữa.
Mà họ còn phải luôn sẵn sàng để tự vệ trước những nguy cơ từ hành vi lệch chuẩn của bệnh nhân và người nhà bệnh nhân. Bác sĩ, tiến sĩ Trịnh Thắng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong các bài giảng của mình, ông luôn nhấn mạnh một điều rằng.
Người bệnh đến bệnh viện là mang theo cả cuộc sống của họ.
Nếu đã là cuộc sống thì sẽ có rất nhiều bình diện, chứ không chỉ là bệnh tật.
Các thầy thuốc đặt việc chữa bệnh lên hàng đầu, nhưng cũng không nên quên đi những bình diện ẩn ấy.
Điều quan trọng nhất trong việc chữa bệnh là ổn định được tinh thần của người bệnh.
Truyền sự lạc quan, vui sống cho họ, hay nói cách khác là chữa bệnh tinh thần trước khi chữa bệnh thể xác.
Nếu người bác sĩ chỉ giỏi phẫu thuật mà không quan tâm được cái sự hạnh phúc của bệnh nhân này.
Không quan tâm đến cái phúc lạc và hạnh phúc của bệnh nhân.
Thì có thể chữa được khỏi cái bệnh này trước mắt.
Cái nỗi đau về tinh thần, về tâm khảm của họ vẫn còn đó.
Như vậy họ vẫn bất hạnh.
Vậy người bác sĩ quan trọng nhất là tìm đến trạng thái hạnh phúc của người bệnh.
Thì ngay cả khi người bệnh này không thể sống được vì có rất nhiều bệnh.
Ngành y làm sao chữa được, nhưng họ chết trong yên bình, tức là chết trong hạnh phúc.
Bác sĩ phải hướng đến cái như vậy thì mới gọi là lương y như Từ Mẫu.
Trên thực tế, tại các bệnh viện ở Việt Nam, vấn đề này được nhận thức như thế nào?
Tinh thần của người bệnh đã thực sự được coi trọng trong quá trình điều trị hay chưa?
Điều kiện khám chữa bệnh tại các bệnh viện của chúng ta với cơ sở vật chất, trang thiết bị như hiện nay.
Chưa kể đến những áp lực.
Đặt lên vai đội ngũ y bác sĩ thì có khả năng nào cho việc đề cao đời sống tinh thần người bệnh trong quá trình điều trị hay không?
Không phải đến bây giờ, vấn đề văn hóa ứng xử nơi bệnh viện mới được nhắc tới.
Nhưng rõ ràng đây là vấn đề cần phải được quan tâm nhiều hơn nữa.
Ngành y là ngành đứng mũi chịu sào, ngành tiếp xúc trực tiếp với người dân.
Mà chính môi trường làm việc lại hết sức nhạy cảm.
Nhạy cảm vì đây là môi trường đặc thù, là nơi các bác sĩ.
Y tá, nhân viên y tế hàng ngày đều phải sống giữa bầu không khí đầy mùi bệnh tật.
Giữa những căng thẳng, mệt mỏi, giữa những gương mặt nặng nề, chán nản của bệnh nhân và người thân.
Cường độ công việc dồn dập nhưng đòi hỏi sự tỉnh táo, điềm tĩnh, tinh tế.
Đối tượng mà họ đương đầu đầu chỉ là bệnh tật, là thuốc men.
Mà đó còn là tinh thần, là tâm lý của bệnh nhân và người thân.
Nhưng đối với quan điểm tôi, người thầy thuốc đầu tiên cũng phải xem xét để phía phía bản thân mình là từ cái thái độ phục vụ của mình như thế nào, tinh thần trách nhiệm của mình, sự chu đáo thăm khám khi người bệnh bước cổng vào bệnh viện.
Được đón tiếp như thế nào từ anh bảo vệ cho đến là chị phát số.
Sau mới đến bác sĩ điều trị, có thể bất kỳ một cái khâu nào đấy thôi.
Người bệnh tự nhiên người ta bực mình, đấy, người ta cảm thấy là không hài hòa thì có thể dẫn đến những chuyện này chuyện nọ.
Mà tôi biết rằng có rất nhiều chuyện trong ngành y tế.
Chủ yếu là không phải xuất phát từ nhiều về chuyên môn mà chính là cái thái độ ứng xử.
Và cái đấy chính là Bộ Y tế đã chỉ đạo rất quyết liệt.
Và các bệnh viện, bản thân Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Ban giám đốc xác định việc đổi mới và nâng cao về chất lượng khám chữa bệnh.
Trong đó đặc biệt đó thái độ của nhân viên y tế.
Đó là trọng tâm việc nâng cao chất lượng và phát triển của bệnh viện.
Với hệ thống y tế quá tải như Việt Nam hiện nay.
Các y bác sĩ quay cuồng với công việc, phải tiếp xúc quá nhiều người bệnh trong một ngày.
Đâu đó trong đội ngũ y bác sĩ vẫn còn một số thầy thuốc.
Có thái độ ứng xử, giao tiếp thiếu tính chuyên nghiệp.
Tỏ thái độ ban ơn đối với người bệnh.
Đó là những con sâu làm sâu nồi canh.
Làm ảnh hưởng rất lớn đến hình ảnh người cán bộ y tế.
Sự tài giỏi trong chuyên môn của người bác sĩ thì mới chỉ làm nên một người thợ chữa bệnh.
Phải cần đến cả sự tinh tế, đồng cảm, yêu thương người bệnh.
Chữa bệnh bằng niềm cảm hứng xuất phát từ con tim mới làm nên một người thầy thuốc giỏi.
Quả thực là vô cùng khó để đòi hỏi y bác sĩ lúc nào cũng phải nở nụ cười với người bệnh.
Hơn nữa, các y tá, bác sĩ, nhân viên y tế cũng chỉ là những con người bình thường.
Cũng có cảm xúc vui buồn lẫn lộn.
Nhưng cho dù hàng ngày phải đối mặt, tiếp xúc với bệnh tật.
Thậm chí là cái chết bao nhiêu đi nữa.
Họ cũng không thể được phép để cho mình chai sạn cảm xúc trước những nỗi đau của con người.
Nên dù cho việc cải tổ văn hóa ứng xử nơi bệnh viện.
Thiết yếu phải xuất phát từ sự thay đổi nhận thức của cả hai phía.
Trước tiên, phần chủ động vẫn phải từ phía các bệnh viện.
Bản thân lãnh đạo bệnh viện và các khoa phòng luôn luôn phải giáo dục cán bộ của mình.
Về cái văn hóa giao tiếp thì bệnh nhân phải nói rằng là bệnh nhân đến với chúng ta thì ngoài cái mục đích chữa bệnh.
Thì người ta cũng phải cảm giác cái sự hài lòng.
Chứ còn nếu mà đến viện mà không được hài lòng thì thực sự là bệnh đôi khi nó nặng lên.
Thì mình cũng phải quán triệt nhân viên cái chỗ đấy.
Song song việc nói.
Nhưng mà phải làm, đó là mình cũng phải gương mẫu để mà làm cái việc đó.
Cái thứ ba nữa là mình phải tổ chức những cái lớp học về cái văn hóa giao tiếp.
Đối với bệnh nhân, không thể phủ nhận những vụ bê bối liên quan tới ngành y trong thời gian qua cho thấy.
Đạo đức và trách nhiệm của bác sĩ đang là một vấn đề nổi cộm trong xã hội.
Nếu người nhà bệnh nhân tự cho mình quyền phán xét, hành xử với các bác sĩ là làm trái pháp luật.
Không nên vì những bê bối của một vài cá nhân mà đánh đồng lên án cả ngành y.
Vẫn còn rất nhiều y bác sĩ có tâm, có tài.
Tuy nhiên, người bệnh và gia đình nếu như không tin tưởng, cho rằng tất cả các y bác sĩ đều xấu như nhau.
Điều đó khiến nhiều người có tâm, có tài cũng ngại cố gắng vì cố gắng của họ không được nhìn nhận đúng.
Vậy nên cần phải thay đổi nhận thức.
Người bệnh khi đã lựa chọn cơ sở y tế thì nên tin tưởng cán bộ y tế.
Khi có vấn đề gì cần trình bày.
Trao đổi rõ để cán bộ y tế hiểu.
Các bác sĩ cũng rất vui lòng khi được phục vụ những bệnh nhân có văn hóa.
Thực tế là bác sĩ làm việc không phải là vì một người mà vì nhiều người.
Đôi lúc là nó rất căng thẳng.
Người dân là cứ tưởng coi như là mình là được phục vụ không chu đáo thì có những cái suy nghĩ nó không đúng.
Những đối tượng cực đoan thôi.
Còn theo tôi là đa số là những người bệnh là đều những người quý trọng.
Bác sĩ điều trị và các nhân viên điều trị của các bệnh viện.
Bệnh nhân thì cũng có người này người khác.
Tuy nhiên là tôi thấy cái sự chuyển biến về cái cách ứng xử giữa bác sĩ và bệnh nhân thì đã có thay đổi rất nhiều.
Thay đổi một cách tích cực.
Các bác sĩ cũng đã ân cần chú đáo hơn.
Và đặc biệt là nhẹ nhàng hơn đối với bệnh nhân.
Tận tình chú đáo.
Theo tôi thì trong bất kỳ cái môi trường nào cũng có người này người khác.
Tất cả mọi cả người, kể cả bác sĩ hay bệnh nhân hay là người nhà.
Cũng cần phải biết kìm nén và cần phải có những cái tích cực thấu hiểu lẫn nhau.
Người ngoài thì bảo bác sĩ thì là như thế này thế nọ.
Nhưng chúng tôi thấy bác sĩ là những người rất vất vả.
Tôi cũng mong muốn là các bác sĩ là nên quan tâm bệnh nhân nhiều hơn.
Và hỏi han nhiều hơn.
Chính những cái động viên đấy thì sẽ giúp bệnh nhân cải thiện được tình trạng tốt hơn.
Như bác sĩ cũng nói là thuốc chỉ là một phần.
Còn tư tưởng với tinh thần nó lại quan trọng hơn là thuốc.
Những hành vi lệch chuẩn, hành hung y bác sĩ hoặc cán bộ y tế.
Đều bị pháp luật xử lý rất nghiêm minh, trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Mà đa phần những người thiếu kiềm chế, không giữ được bình tĩnh.
Dẫn đến những hành vi sai trái ấy đều cảm thấy vô cùng hối hận.
Khi đã đẩy sự việc đi xa một cách đáng tiếc như vậy.
Có một quan niệm sai lầm của nhiều người bệnh rằng.
Bác sĩ là vạn năng, cái gì cũng biết.
Tất nhiên, đào tạo được một bác sĩ là cả một quá trình dài.
Cho nên khi nhận tấm bằng, họ đều phải có trình độ chuyên môn nhất định.
Thế nhưng thực tế của quá trình điều trị không phải tất cả đều như sách vở.
Mỗi người bệnh có một cơ địa khác nhau.
Cho nên khi đến với bệnh viện thì nên tin tưởng bác sĩ.
Và nếu có vấn đề xảy ra thì cần bình tĩnh, ứng xử có văn hóa.
Những hành động có văn hóa, những lời cảm ơn chân thành.
Sẽ là các nguồn động viên to lớn để những y bác sĩ.
Toàn tâm, toàn ý hơn trong sứ mệnh thiêng liêng và cao quý của mình.